Diễn đàn hành lang pháp lý cho thị trường Codotel đã được tổ chức tại Hà Nội.
Những chính sách cụ thể, hành lang pháp lý nhằm bảo đảm tính minh bạch.
Lành mạnh trong vận hành thị trường Condotel là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Tại diễn đàn, ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch VCCI đánh giá.
Một trong những điểm nghẽn cản trở sự phát triển của du lịch Việt chính là cơ sở hạ tầng.
Là hệ thống bất động sản của du lịch, đặc biệt là cơ sở lưu trú chất lượng cao.
Trong đó Condotel là một trong những mô hình mới huy động được nguồn lực xã hội.
Vào việc phát triển của cơ sở hạ tầng và du lịch.
Chính vì vậy, cần có hành lang pháp lý bảo đảm sự minh bạch và nhất quán.
Tạo niềm tin cho nhà đầu tư.
Khoảng trống pháp luật đang gây ra khó khăn cho thị trường bất động sản.
Kể cả tác động xã hội, tác động xấu về xã hội là có.
Và làm nó thành một cái điểm đứt trong cái phát triển hạ tầng du lịch ở Việt Nam.
Liên quan đến vụ việc của dự án Coco Bay Đà Nẵng.
Phía doanh nghiệp tham gia diễn đàn cho rằng.
Đây chỉ là một trong hàng trăm doanh nghiệp vận hành Vietcondotel.
Cụm từ vỡ trận mà dùng chung cho toàn bộ thị trường condotel thì quá nặng.
Đại diện của Bộ Xây dựng cho biết, hành lang pháp lý cho căn hộ du lịch đã có.
Chỉ có điều chưa đủ và không được gọi dưới danh xưng là condotel.
Để tạo nên một hành lang pháp lý đầy đủ thì phải có sự tham gia của ba bộ ngành.
Bao gồm Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Và hiện tại thì cái.
Tham dự diễn đàn nhưng đại diện của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chưa đưa ra một thông tin cụ thể nào cho vấn đề chính sách thuộc bộ quản lý.
Trong khi vấn đề đang khiến nhà đầu tư băn khoăn nhất lại là chính sách liên quan đến cấp giấy chứng nhận.
thời gian sở hữu quyền sử dụng đất đối với sản phẩm codotel